Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Alo 114, một chương trình chuyên biệt về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phát sóng hàng tuần trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc khẩn trương tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đã phối hợp với các đơn vị liên quan rà soát, tổng hợp ngay những khó khăn vướng mắc trong thực hiện các quy định của pháp luật, tiêu chuẩn, quy chuẩn về phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là các quy chuẩn liên quan đến công tác đầu tư xây dựng và các công trình hoạt động sản xuất kinh doanh của người dân doanh nghiệp để đề xuất cơ quan cấp có thẩm quyền xem xét, sửa đổi, bổ sung phù hợp với tình hình thực tế.

Tôi đánh giá cao sự vào cuộc đồng hành của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và vui mừng hơn khi nhận được thông báo đầy đủ hồ sơ, chúng tôi mất không quá 3 ngày để làm thủ tục thẩm duyệt.
Đối với những doanh nghiệp cơ sở sản xuất gặp khó khăn trong quá trình áp dụng các tiêu chuẩn quy chuẩn về phòng cháy chữa cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã thành lập các tổ công tác để có thể trực tiếp xuống hiện trường, trao đổi, lắng nghe, tiếp nhận các cái thông tin.
Và qua đó thì cũng đã đưa ra những phương án để có thể tháo gỡ ngay các cái khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp trên tinh thần là tôn trọng các quy định của pháp luật, áp dụng các tiêu chuẩn để đảm bảo an toàn tối đa cho nhà và công trình. Tuy nhiên sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp có thể sản xuất và kinh doanh.
Khi mà mình thực hiện tốt ngay từ ban đầu thì các cái bước sau thì mình sẽ rất là thuận tiện trong việc sản xuất. Lúc ấy công ty chỉ tập trung vào sản xuất thôi. Bởi vì mình đã.
Thực thi pháp luật rồi mà. Nếu như mà chúng ta làm sai ngay từ đầu thì chúng ta phải chạy theo rất là vất.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an cũng đã có hướng dẫn cụ thể đối với công an các đơn vị địa phương.
Theo đó, để hỗ trợ tạo điều kiện cho chủ đầu tư sớm nghiệm thu đưa công trình vào sử dụng, cần hướng dẫn chủ đầu tư các giải pháp, yêu cầu để được nghiệm thu từng phần theo quy định của Nghị định số 136 của Chính phủ, trên nguyên tắc hạng mục công trình nghiệm thu bảo đảm đầy đủ các yêu cầu về phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt, một số quy định của quy chuẩn, tiêu chuẩn mới ban hành có yêu cầu thấp hơn so với tiêu chuẩn, quy chuẩn cũ trước đây, thì có thể nghiên cứu để thẩm duyệt theo nội dung của quy chuẩn mới, lập hồ sơ thiết kế điều chỉnh, tăng diện tích khoang cháy và không cần nâng bậc chịu lửa của công trình.
Thứ nhất là đối với đội ngũ cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Vĩnh Phúc là chúng tôi yêu cầu là cán bộ chiến sĩ là phải thực hiện đúng lễ tiết tác phong, tiếp xúc với nhân dân, hướng dẫn giải thích cho nhân dân.
Nói là tạo điều kiện nhưng ở đây không có nghĩa là chúng ta làm không đúng pháp luật.
Trong cái quy định pháp luật thì nó có những cái quy định mới, có những cái quy định cũ.
Thì bây giờ nếu mà áp dụng quy định mới mà lợi cho doanh nghiệp thì chúng ta áp dụng.
Nội dung các tiêu chuẩn, quy chuẩn mới về phòng cháy chữa cháy sẽ tiếp tục được các cơ quan quản lý nhà nước tuyên truyền, phổ biến trực tiếp tới các tổ chức doanh nghiệp như thế này.
Từ đó giải đáp tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong quá trình các tổ chức doanh nghiệp áp dụng các quy chuẩn và tiêu chuẩn trong thực tế, góp phần thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy, bảo đảm đúng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin từ Công an thành phố Hà Nội, từ năm 2018 đến hết ngày 14 tháng 3 năm 2023, trên địa bàn thành phố xảy ra 2.044 vụ cháy nổ. Đặc biệt.
Để sử dụng điện an toàn.
Sự cố về điện là nguyên nhân gây ra hàng trăm vụ cháy nổ hàng năm.
Để tránh cháy nổ, cần lựa chọn dây dẫn đủ tải, lắp automat, cầu chì phù hợp với công suất sử dụng cho toàn bộ hệ thống điện trong gia đình.
Và cho từng thiết bị tiêu thụ công suất lớn. Thường xuyên kiểm tra, thay thế, sửa chữa thiết bị bảo vệ và dây dẫn.
Không cắm nhiều thiết bị tiêu thụ công suất lớn vào cùng một ổ cắm. Không để vật liệu dễ cháy gần bảng điện, ổ điện, bóng điện.
Cẩn thận khi sử dụng thiết bị đốt nóng như bếp điện, ba la. Ngắt các thiết bị điện không cần thiết trước khi đi ngủ hoặc ra khỏi nhà.
Sử dụng điện an toàn để bảo vệ gia đình bạn.